Thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Lực lượng chức năng đã tìm được thi thể của hai nạn nhân trong vụ lật thuyền thúng trên sông Thu Bồn.
Sáng nay, các lực lượng chức năng đã tìm được thi thể của anh Nguyễn Văn Bình.
Sinh năm 1996, thôn Thuận An, được phát hiện ở khu vực cửa biển Cửa Đại.
Trước đó lúc 20 h ngày hôm qua 17 tháng 12, lực lượng tìm kiếm đã vớt được thi thể.
Ông Nguyễn Văn Sáu sinh năm 1980, chú thôn Thuận An, xã Duy Hải, huyện Duy Xuyên.
Bị trôi tấp vào khu vực bờ biển Cửa Đại, thành phố Hội An.
Theo cơ quan chức năng, trước đó khoảng 23 h ngày 15 tháng 12.
Hai anh em ruột gồm Nguyễn Văn Sáu và Nguyễn Văn Bình cùng chú thôn Thuận An, xã Duy Nghĩa.
Đang treo thuyền thúng loại ghe tròn thả lưới bắt cá trên sông Thu Bồn.
Không may gặp gió mạnh nên bị lật thuyền và mất tích.